Tổng Giám đốc Tổ chức Sở hữu Trí tuệ Thế giới Francis Gurry và Thứ trưởng Bộ Khoa học Công nghệ Trần Việt Thanh.
Đã ký kết bản ghi nhớ về việc xây dựng chiến lược quốc gia về sở hữu trí tuệ của Việt Nam.
Việc ký kết bản ghi nhớ có ý nghĩa đối với mối quan hệ hợp tác song phương giữa WIPO và Bộ Khoa học Công nghệ.
Một mặt thiết lập cơ chế hợp tác chính thức giữa hai bên trong việc triển khai xây dựng chiến lược sở hữu trí tuệ quốc gia cho Việt Nam.
Và giải quyết các nhu cầu và ưu tiên cụ thể của đất nước trong cả dài hạn, trung hạn và ngắn hạn.
Đồng thời thống nhất với chính sách phát triển và mục tiêu kinh tế chung của quốc gia.
Hiện nay châu Á đang trở thành nguồn cung cấp chính cho hoạt động đổi mới sáng tạo và đổi mới khoa học công nghệ.
Trong đó Việt Nam có vai trò ngày càng quan trọng.
Tuy nhiên, công cuộc đổi mới sáng tạo là trò chơi mang tính lâu dài, đòi hỏi phải có chính sách, các thành phần nền kinh tế tham gia.
Ở Việt Nam, tôi thấy các chính sách trong lĩnh vực bảo vệ sở hữu trí tuệ, đổi mới sáng tạo đã được ban hành.
Và nền kinh tế ngày càng phát triển thì đổi mới sáng tạo sẽ đóng vai trò quan trọng hơn.
Trong tương lai, tôi nghĩ rằng đổi mới sáng tạo sẽ có sự hiện diện khắp nơi trong mọi hoạt động của nền kinh tế Việt Nam.
Cũng trong sáng nay, ông Francis Gurry và Bộ trưởng Bộ Khoa học Công nghệ Chu Ngọc Anh đã tham dự và phát biểu.
Hội thảo diễn ra với hai chủ đề: khởi động dự án IP Hub về thương mại hóa tài sản trí tuệ và chỉ số sáng tạo toàn cầu GII.
Đây là các hoạt động giúp Việt Nam thúc đẩy quan hệ song phương với WIPO.
Đồng thời tranh thủ sự giúp đỡ của WIPO trong các vấn đề về sở hữu trí tuệ và đổi mới sáng tạo.
Mối quan hệ giữa WIPO và Cục Sở hữu trí tuệ Bộ Khoa học và Công nghệ.
Chính phủ Việt Nam đang rất tích cực và chúng tôi rất ấn tượng với các cam kết của các cơ quan Việt Nam.
Về việc sẽ tiếp tục tích cực đóng góp cho cộng đồng sở hữu trí tuệ thế giới.
Chúng tôi cũng cảm ơn Việt Nam đã ủng hộ WIPO và vui mừng khi đóng góp một phần nhỏ bé hiệu ứng của mình.
Vào sự phát triển tuyệt vời của các bạn trong thời gian vừa qua.
Chuyến thăm của Tổng Giám đốc WIPO lần này được xem là có ý nghĩa đặc biệt.
Trong bối cảnh chính phủ đang chỉ đạo đẩy mạnh lĩnh vực sở hữu trí tuệ.
Để sở hữu trí tuệ thực sự là động lực cho đổi mới sáng tạo.
Góp phần phát triển kinh tế xã hội trong thời kỳ công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước.